Thêm 4 lãnh đạo và công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Bị khởi tố điều tra trong vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các cán bộ hải quan này bị bắt giữ vì cáo buộc nhận hối lộ của một doanh nghiệp để bỏ qua lỗi quá tải.
Hơn 5.000 lượt xe chở quạng quá tải từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố ông Nguyễn Cảnh Dũng và Lê Đình Sơn.
Đều là Phó Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đồng thời khởi tố ông Lưu Hồng Lân, phó đội trưởng đội nghiệp vụ và ông Vũ Hồng Hải.
Công chức thuộc Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Các bị can trên hiện đã bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Xảy ra tại Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn và khởi tố bị can đối với ông Phan Văn Nhâm.
Tri cục trưởng Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, ông Ngô Xuân Khang, đội trưởng đội nghiệp vụ.
Ông Đặng Minh Sơn, công chức Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Cho đến thời điểm hiện tại đã có 8 bị can bị khởi tố điều tra trong vụ việc này.